Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, nắng nóng sẽ xảy ra ở hầu khắp Bắc Bộ với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là 35 đến 37 độ.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Dự báo hôm nay ngày 17 tháng 6, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên phía Nam Sơn La, Hòa Bình, Đồng bằng và Trung du Bắc Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Khu vực Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 giờ đến 17 giờ. Nắng nóng ở Trung Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Cảnh báo nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.